Sống chung với lũ là một cụm từ quen gọi của người dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Ở đây, ngoài thích ứng với lũ như một thói quen hàng ngày, thì việc tạo ra những ngành nghề.
Những mô hình kinh tế để tăng thu nhập trong những tháng nước cũng được nhiều bà con quan tâm.
Việc nuôi lươn ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp là một ví dụ điển hình.
Với lợi thế là huyện đầu nguồn nên vào thời điểm con nước nhảy bờ thì nhiều người dân huyện Hồng Ngự bắt đầu mở những trại nuôi lươn.
Vì vào thời điểm này, nguồn thức ăn rất phong phú và đa dạng như cá tạp, cua, ốc bơ vàng.
Mô hình nuôi lươn ở đây không cần tốn nhiều diện tích, có thể tận dụng đất gần nhà từ 8 đến trên 10 mét vuông là có thể thực hiện được mô hình. Đưa đầy ống tre luôn.

Mô hình này chỉ có vài hộ nuôi ở các xã Thường Phúc 1, Thường Thới Tiền, nhưng nay đã trở thành mô hình kinh tế, giúp gần 100 hộ dân tăng thêm thu nhập khá trong mùa nước nổi. Với quy mô hiện nay.
Một số xã đã thành lập tổ hợp tác nuôi lươn, qua đây còn giúp các hộ nuôi có điều kiện chia sẻ kinh nghiệm, nuôi theo quy hoạch để tránh phát triển ồ ạt, đồng thời giúp tăng thu nhập ổn định cho bà con trong những tháng lũ về.